Mới đây, Trung tâm Y tế huyện Chiêm Hóa Tuyên Quang cho biết đơn vị đã phẫu thuật cắt u nang buồng trứng phải nặng hơn 2 kg cho bệnh nhân MTM 59 tuổi, xã Kiên Đài.
Được biết, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng đau bụng hạ vị, đau từng cơn tăng dần.
Qua thăm khám, các bác sĩ phát hiện bệnh nhân có khối u nang buồng trứng kích thước lớn, được chỉ định phẫu thuật.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Hà Thị Bích Ngọc, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Chiêm Hóa trực tiếp thực hiện ca phẫu thuật này.
Sau gần 1 giờ phẫu thuật, khối u nang buồng trứng nặng hơn 2 kg được loại bỏ.
Theo các bác sĩ, bệnh lý u nang buồng trứng xảy ra với tần suất 12,8 trên 100.000 phụ nữ ở mọi lứa tuổi từ trẻ em gái đến phụ nữ mãn kinh.
Đa số bệnh lý u nang buồng trứng là lành tính nếu bệnh phát triển trong độ tuổi sinh sản, nhưng nguy cơ bệnh tiến triển ác tính sẽ gia tăng theo tuổi.
U nang buồng trứng chiếm tỷ lệ khoảng 80% trong các bệnh lý gây ra khối u ở buồng trứng nói chung.
Khi phát hiện bệnh lý, bệnh nhân nên điều trị u nang buồng trứng sớm để tránh trường hợp bỏ sót ung thư buồng trứng, một trong những yếu tố nguy cơ gây tử vong ở phụ nữ.
Các triệu chứng của bệnh lý u nang buồng trứng thường diễn tiến âm thầm và đa số không có triệu chứng đặc hiệu nên hầu hết được phát hiện khi người bệnh khám phụ khoa định kỳ hoặc đến khám vì những lý do khác.
Để hiểu rõ hơn về bệnh lý này, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích từ bác sĩ chuyên khoa.